Thưa quý vị, trong lúc cưỡng chế thi hành án ở quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh thì người trong nhà đã ném bom xăng ra ngoài.
Khiến ba cán bộ công an bị thương phải nhập viện cấp cứu. Vụ việc vừa xảy ra vào sáng nay ngày 8 tháng 12.
Đến trưa cùng ngày, công an quận Phú Nhuận, tp Hcm đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 12, một tổ công tác thực hiện cưỡng chế thi hành án giao nhà theo bản án.
Đã có hiệu lực tại căn nhà trong hẻm trên đường Nguyễn Lâm, phường 7, quận Phú Nhuận, tp hcm.
Lúc này những người trong nhà không chấp hành đã ném bom xăng tự chế vào lực lượng chức năng.
Khiến ba cán bộ công an bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường nhiều mảnh vỡ đồ dùng vương vãi phía trước căn nhà.
Công an tỉnh Con Tum đang mở rộng điều tra củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thiện, 22 tuổi, trú tại khối 4.
Thị trấn Đắc Tô đã dùng súng tự chế bắn chết người.
Cụ thể vào khoảng giờ ngày 5 tháng 12, Công an huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum nhận được tin báo.
Tại khối 10 thị trấn Đắc Tô có hai thanh niên là A Bông chở A Crong cùng chú tại thôn Đắc Rau Lớn.
Thị trấn Đắc Tô bị bốn đối tượng chặn đường gây sự.
Ngay lúc đó một đối tượng đã dùng súng hơi bắn liên tiếp hai phát làm A Grong tử vong tại chỗ.
Sau 5 giờ tích cực truy tìm, công an huyện Đắc Tô phối hợp với lực lượng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thiện đang lẩn trốn trên địa bàn.
Cùng tăng vật gây án. Qua đấu tranh bước đầu đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum thụ lý điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật của vụ án ma túy mà công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa triệt phá trong chiều ngày hôm qua.
Xác định nghi vấn về một đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy lớn từ tỉnh Bình Thuận vào địa bàn Lâm Đồng.
Với nhiều chân rết cư trú tại nhiều địa bàn. Tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án.
Khẩn trương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an tỉnh Bình Thuận đấu tranh làm rõ.
Vào đêm ngày 4 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng đã chia làm 5 mũi trinh sát.
Đồng loạt đột kích vào nhà ở phòng trọ nơi ẩn náu của nhóm đối tượng này.
Bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh chú tại tỉnh Bình Thuận và 6 đối tượng, thu giữ tăng vật gồm 4 bánh heroin.
Và gần 7 viên ma túy dạng thuốc lắc. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận trước đó.
Đã thực hiện chót lọt nhiều vụ mua bán vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng và các tỉnh kiếm tiền từ hoạt động.
Phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng. Thưa quý vị, thực trạng thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy trái phép.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện đã và đang trở nên phổ biến.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc đã có hàng trăm đối tượng bị bắt giữ, nhiều trường hợp bị xử lý hình sự.
Tuy nhiên, thực trạng này vẫn tiếp tục có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Một nhóm gồm 16 đối tượng đã bị công an huyện Tam Dương bắt giữ khi đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Chợt Nhớ ở xã Hướng Đạo, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Test nhanh, 12 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đây chỉ là một trong 54 vụ với 209 đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong cơ sở kinh doanh có điều kiện bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ trong năm 2022.
Trong đó chủ yếu là ở các quán karaoke.
Đáng chú ý trong năm qua, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền các cấp đã có chỉ thị về việc tạm dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí karaoke.
Nhưng nhiều đối tượng vẫn tụ tập sử dụng trái phép ma túy trong các cơ sở này.
Và vì lợi nhuận, vẫn có một bộ phận chủ cơ sở kinh doanh cố tình lén lút hoạt động. Sau Tết Nguyên đán 2021 thì cơ bản là giảm đáng kể so với năm trước. Còn tuy nhiên một số vì lợi nhuận nên là một số cái chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện này vẫn cứ lén lút hoạt động mà họ rất là tinh vi, như rất là nhiều phòng nhưng những.
Phòng mà ở phía đường, phía vòng quanh ấy, dễ lộ thì họ không hoạt động.
Mở cửa nhiều lần, hoạt động ở phòng giữa.
Thế đi ngoài, ở ngoài thì tiếng ồn thì nó không rõ.
Ánh điện thì không ra ngoài.
Song song với công tác đấu tranh với tội phạm mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đặc biệt chú ý phòng ngừa nhóm đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ, quản lý chặt chẽ các cơ sở này.
Kịp thời phát hiện xử lý ngay khi có dấu hiệu vi phạm.
Kết quả đã phát hiện bắt giữ 54 vụ với 209 đối tượng.
Điển hình là vụ bắt 14 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Hương Rừng 2 ở xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo.
Bắt giữ 14 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Royal ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương.
Bắt 9 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
điển hình là vụ bắt mười bốn đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke thuộc xã duy phiên huyện tam đảo
điển hình là vụ bắt mười bốn đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke thuộc xã duy phiên huyện tam đảo

Tượng Nguyễn Thị Vân, chú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực quốc lộ 8A thuộc địa phận thôn Kim Cương 1, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Tăng vật thu giữ là 10 bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Nguyễn Thị Vân khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng người Việt đang cư trú tại Lào với giá 50 triệu đồng.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục phối hợp điều tra và làm rõ.
Bốn bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án ma túy mà Công an tỉnh Lâm Đồng cũng vừa triệt phá trong chiều ngày hôm qua.
Xác định nghi vấn về một đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy lớn từ tỉnh Bình Thuận vào địa bàn Lâm Đồng với nhiều chân rết cư trú tại nhiều địa bàn.
Vào tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án khẩn trương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Công an tỉnh Bình Thuận đấu tranh làm rõ.
Vào đêm ngày 4 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng chia làm 5 mũi trinh sát đã đồng loạt đột kích vào nhà ở, phòng trọ, nơi ẩn náu của các nhóm đối tượng.
Bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận và 6 đối tượng khác, thu giữ tăng vật gồm 4 bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt nhiều vụ mua bán vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng và các tỉnh, kiếm tiền từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, với diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy thì Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã triển khai đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án, vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây, hoạt động của tội phạm này ngày càng tinh vi và manh động, gây nên rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Long Khánh.
Nguyễn Trần Thanh Duy, 30 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, là đối tượng nghiện ma túy đã bị công an thành phố Long Khánh bắt giữ khi đang mua bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, cơ quan công an thu giữ thêm 2,5 gram ma túy.
Bản thân tôi nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định. Để có tiền tiêu xài ma túy, tôi đã mua ma túy về sử dụng và bán lại cho những bạn nghiện.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Bảo Ngọc.
Ba mươi sáu tuổi, chú phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch đến điểm hẹn để mua ma túy.
Với số tiền 1 triệu đồng, Ngọc đã mua được một lượng ma túy về sử dụng.
Cũng như nhiều đối tượng ma túy khác, Ngọc đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật là ma túy trên địa bàn phường Xuân An.
Tôi có mua một gói ma túy thì trên đường đem về sử dụng thì bị tổ.
Công an chặn lại kiểm tra và bắt về để làm sự là do áp lực gia đình.
Bởi thời gian gần đây tôi không có công việc làm.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Long Khánh đã phát hiện triệt phá 40 vụ, bắt 53 đối tượng.
Kỳ trước chuyển qua 6 vụ, 7 bị can.
Liên quan đến các vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ 136 gram ma túy tổng hợp, 48 gram heroin, 10 viên thuốc lắc, một xe máy.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 41 vụ, 53 bị can, xử phạt vi phạm hành chính 7 đối tượng với số tiền gần 7 triệu đồng.
Chủ động nắm tình hình về cái hoạt động của các loại đối tượng, trong đó có đối tượng ma túy ở trên cái địa bàn.
Và cái thứ hai nữa là thực hiện nghiêm túc cái quy chế của công an thành phố với công an các huyện là đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền.
Quản lý chặt cái số người nghiện, tăng cường cái quản lý chặt những cái dược phẩm là gây nghiện.
Và những cái hóa chất là tiền chất.
Ma túy, không để các đối tượng là lợi dụng là buôn bán trái pháp luật những cái tiền chất này.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới từng bước được ngăn chặn và đẩy lùi ra khỏi đời sống xã hội.
Tòa nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt.
Bị cáo Phùng Duy Huy, chú tại tỉnh Đồng Nai, 12 tháng tù giam.
Mai Văn Hiện, chú tại tỉnh Đồng Nai, 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 14 tháng 8, khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid 19 trên tuyến đường.
Xã Xuân Hưng, Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, thì bị cáo Huy đã điều khiển xe máy đến xin đi qua chốt.
Để giúp Hiện điều khiển xe ô tô tải của Hiện đi chỗ khác nhưng không được tổ công tác.
Đồng ý. Một lúc sau, Huy và Hiện điều khiển xe máy quay lại chốt, nẹt bô, khiêu khích, thách thức lực lượng chức năng tại chốt.
Và lớn tiếng chửi bới với lời lẽ thô tục, xúc phạm đến các thành viên tổ công tác.
Chửi và đánh anh Nguyễn Duy Anh là tổ trưởng chốt kiểm soát. Tổ công tác đã khống chế và bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó.
Lợi dụng việc được trợ cấp thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nhiều đối tượng đã gửi tin nhắn lừa đảo.
Dụ dỗ người dùng đăng nhập vào tài khoản ngân hàng rồi chiếm đoạt tiền.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam cảnh báo người dân về những đầu số điện thoại chuyên thực hiện hành vi lừa đảo này.
Qua kiểm tra, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát hiện các đầu số 052, cộng 84 563, cộng 84 528, cộng 84 582 thường xuyên nhắn tin tới điện thoại di động của người dân.
Ngoài việc nhắn tin qua tin nhắn SMS, các đối tượng lừa đảo còn nhắn tin qua tin nhắn Zalo.
Khi người dân nhấp vào đường link hướng dẫn trong tin nhắn, lập tức đường link sẽ dẫn tới một trang web có giao diện giống với trang giao diện điện tử của các ngân hàng.
Chỉ cần đăng nhập mật khẩu, mã OTP tài khoản ngân hàng trên trang web lừa đảo, người dân sẽ bị chiếm dụng tiền trong tài khoản.
Ngoài các đầu số chuyên nhắn tin còn có các đầu số điện thoại.
+484 1900 gọi điện trực tiếp yêu cầu người dân làm theo hướng dẫn để nhận tiền hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Với thủ đoạn hướng dẫn kê khai tài sản.
Từ đó chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng của người dân.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cảnh báo người dân cần hết sức thận trọng, đồng thời đề nghị các đơn vị dịch vụ viễn thông, internet.
Phối hợp điều phối ngăn chặn, xử lý tin nhắn, thư điện tử, cuộc gọi giả mạo cơ quan bảo hiểm xã hội, ngăn chặn các ứng dụng, đường link trang web lừa đảo.
Sau mỗi lần nướng sạch tiền vào những trò chơi vô bổ trên mạng internet.
Một nam thanh niên đã giả nghèo giả khổ đến nhiều địa phương gặp gỡ.
Khiến cho các bị hại mủi lòng cho mượn tiền.
Từ đó công cuộc lừa đảo bắt đầu.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi.
Trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, khi đối tượng đang tiếp tục chuẩn bị thực hiện thêm một phi vụ lừa đảo tinh vi hơn.
Cho đến bây giờ, người phụ nữ này vẫn còn rất hoang mang, không hiểu vì sao mình lại nghe theo lời dụ dỗ của đối tượng.
Để chuyển gần 100 triệu đồng vào tài khoản của người lạ.
Trình báo với cơ quan công an, ngày 17 tháng 11.
Có một nam thanh niên vào tiệm thuốc tây nơi chị làm việc và xin 500.000 đồng để về quê.
Bằng những lời lẽ ngọt nhạt, chị bắt đầu rơi vào bẫy lừa của đối tượng đã giăng sẵn.
Bạn nói là chẳng nhầm.
Không nói em là chuyển thêm tiếp 800.000 nữa để trả lại 50 triệu.
Nhưng mà lúc đó là em không chuyển nữa.
Em chuyển nhiều lần lắm, lần 5 triệu, 10 triệu, 7 triệu, chuyển miết chuyển miết.
Từ tối hôm đó tới sáng hôm ngày 19 tới trưa.
Từ khi bạn thu hồi tin nhắn với là khóa tài khoản Zalo em mới biết là bị lừa.
Nhận định sự phức tạp của những vụ án lừa đảo, công an quận đã tập trung lực lượng.
Tiến hành xác minh và truy xét tung tích của đối tượng.
Rất nhanh chóng, chân dung nghi phạm đã được xác định.
Mặc dù vậy, khó khăn lớn nhất lúc này là tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việc di chuyển ngoại tỉnh để truy bắt đối tượng là rất khó khăn.
Chúng tôi tiến hành áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và đồng bộ.
Với sự phối hợp với các đơn vị chức năng thì chúng tôi nhận định được đối tượng là hoạt động lưu động.
Và xác định đối tượng xuất hiện tại khu vực thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Thì ngay lập tức chúng tôi cử tổ công tác nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Đối tượng là Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Tại cơ quan công an, Thái thừa nhận thường xuyên giả nghèo khổ để các bị hại mủi lòng cho mượn tiền.
Từ đấy giữ số liên lạc và bắt đầu thực hiện lừa đảo.
Dù chỉ học hết lớp 8, gia đình thì khó khăn, nhưng Thái lại đưa ra những tài khoản giả trị giá hàng trăm triệu đồng.
Cùng gia đình bề thế khiến các bị hại tin tưởng và không ngần ngại chuyển tiền.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tôi đã thực hiện thành công 4 vụ với tổng số tiền là 125 triệu.
Do không có công việc ổn định với lại chuyện về chuyện gia đình.
Nên em mới sinh ra những chuyện vi phạm pháp luật.
Bên cạnh sự tinh vi, ma mãnh của đối tượng Thái khi đã lợi dụng lòng tốt của các bị hại mà phần lớn là phụ nữ.
Thì điều đáng nói nhất vẫn tồn tại là sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân.
Qua đây, mọi người dân nên thật cảnh giác, nhất là trong việc cung cấp các thông tin cá nhân.
Hay mã OTP các tài khoản ngân hàng cho người lạ để tránh lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một cặp tình nhân.
Chỉ trong vòng một tháng đã liên tiếp gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Đó là Trần Thanh Long và Bùi Thị Kim Dung cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Long và Dung có quan hệ tình cảm yêu đương và sống chung với nhau.
Lười lao động nhưng muốn nhanh có tiền tiêu xài nên đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Hàng ngày, Long điều khiển xe máy chở Dung đi trên.
Các tuyến phố Buôn Ma Thuột. Khi thấy nhà dân, phòng trọ nào sơ hở không khóa.
Thì Dung đứng ngoài cảnh giới, còn Long lẻn vào trong trộm cắp tài sản.
Sau đó mang tài sản trộm cắp được đi bán lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn đó, chỉ trong tháng 11 năm 2021, cặp tình nhân này đã gây ra 9 vụ trộm cắp.
Lấy nhiều tài sản như tiền, vàng, máy tính xách tay, điện thoại của người dân.
Được biết Long từng có một tiền án 3 năm 6 tháng tù giam cùng về tội trộm cắp tài sản.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang truy thu tài sản để trả lại cho người bị hại.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm cờ bạc của Bộ Công an và Công an tỉnh Quảng Bình.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt nhóm đối tượng đánh bạc.
Thu giữ hơn 430 triệu đồng và đang tiếp tục mở rộng đối tượng có liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Qua quá trình nắm tình hình.
Chiều ngày 2 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt quả tang tại nhà của Nguyễn Thành Tâm.
Ở phương Bắc Lý, thành phố Đồng Hới đang tổ chức đánh bạc.
Tại hiện trường có 4 đối tượng gồm Nguyễn Thành Tâm, Lê Văn Trí, Trần Khánh Linh và Trần Việt Anh.
Cùng chú tại thành phố Đồng Hới.
Tăng vật thu giữ trên sới bạc là hơn 436 triệu đồng, 4 hộp pháo hoa nổ, nhiều loại sổ.
Giấy tờ có liên quan đến việc cho vay lãi nặng và các dụng cụ để đánh bạc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ 4 đối tượng trên.
Và đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Là nhân viên quản lý bảo vệ rừng nhưng thiếu trách nhiệm để lâm tặc khai thác trái phép.
Trần Văn Quy, nhân viên quản lý bảo vệ rừng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Iapa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro, tỉnh Gia Lai khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Theo đó, bị can Trần Văn Quy được phân công giao nhiệm vụ bảo vệ quản lý tiểu khu 734 xã Chư Crê, huyện Công Trò.
Nhưng đã không thực hiện hết chức trách nhiệm vụ của mình để cho các đối tượng khai thác gỗ trái phép.
Tại tiểu khu 734 với số lượng là 12 cây gỗ các loại, với tổng khối lượng là hơn 84 mét khối gỗ.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 25 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản, tạm giữ 4 đối tượng liên quan đến hành vi khai thác gỗ trái phép.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng huyện Công Tro tiếp tục điều tra làm rõ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 35 triệu đồng.
Đối với một trường hợp về hành vi lợi dụng việc bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Để trục lợi, hoạt động mê tín dị đoan.
Trước đó, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ.
Công an tỉnh Bắc Giang đã làm rõ ngày ba tháng 10 tại nhà riêng của Vũ Xuân Tỉnh sinh năm 1999.
Ở tổ dân phố Thanh Bình, thị trấn Kép, huyện Lạng Giang.
Tình đã xem bói cho một người phụ nữ trú tại xã An Hà, huyện Lạng Giang.
Và hướng dẫn làm lễ cầu lộc bằng thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Ngày bốn tháng 10, Tình tiếp tục làm lễ cầu lộc và lễ trừ tà cho người phụ nữ này.
Với mức chi phí là 40 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, sau khi được lực lượng công an giải thích, tuyên truyền.
Tình đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Và chấp hành hình thức xử lý của cơ quan chức năng với số tiền là 35 triệu đồng.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đã bắt được đối tượng Huỳnh Long Bạch.
Và Nguyễn Đắc Quý đang lẩn trốn tại quận 7.
Đây là hai đối tượng cầm đầu đường dây tổ chức đánh bạc qua mạng internet lớn nhất từ trước đến.
Mà công an tp Hồ Chí Minh lập chuyên án đấu tranh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phát hiện các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Với phương thức hoạt động tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược.
Thông qua việc sử dụng tiền Việt để mua các loại tiền điện tử.
Liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền.
Gây khó khăn cho công tác đấu tranh xử lý.
Đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý với quy mô lớn tại khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, đời sống kinh tế xã hội.
Trước tình hình trên, ban giám đốc công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh.
Khám xét tạm giữ 59 đối tượng, thu giữ tăng vật ước tính trị giá khoảng 20 tỷ đồng.
Bước đầu công an xác định quy mô đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này.
Có lượng số tiền giao dịch khoảng 87.612 tỷ đồng do Huỳnh Long Bạch, Huỳnh Long Nhu.
Phạm Thị Mai Ngân và Nguyễn Đắc Quý cầm đầu.
Điều hành. Đây là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay do công an thành phố khám phá.
Hiện vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm và các đơn vị có liên quan.
Tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ, sớm xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Dù đã có vợ con ở Trung Quốc nhưng vẫn muốn lấy thêm vợ Việt Nam nên Xuê Giao Song.
Tìm mọi cách ở lại Việt Nam trái phép.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử tuyên phạt bị cáo Xuê Giao Dong.
tuổi, quốc tịch Trung Quốc, 18 tháng tù về tội ở lại Việt Nam trái phép.
Theo cáo trạng vào ngày 21 tháng 11 năm 2019, Xuê Sao Rong.
Nhập cảnh vào Việt Nam đến thành phố Hải Phòng bằng thị thực du lịch.
Và được gia hạn tạm trú đến ngày 21 tháng 8 năm 2020.
Mặc dù đã hết hạn thị thực nhưng đối tượng này vẫn bất chấp ở lại Việt Nam.
Và đến tháng 12 năm 2020 bị công an thành phố Hải Phòng xử phạt về hành vi.
Sử dụng chứng nhận tạm trú quá thời hạn và được yêu cầu xuất cảnh.
Sau khi nộp phạt, Xuê Giao Long cùng người yêu của mình không về nước mà trốn tại di chuyển vào Đà Nẵng.
Thuê trọ tại một căn hộ ở phường Khuê Mỹ, đồng thời tìm cách liên hệ với các đối tượng.
Làm dịch vụ gia hạn thị thực bằng hình thức không đúng quy định của pháp luật.
Để được ở lại Việt Nam trái phép nhưng bị lực lượng công an phát hiện.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo đã khai lý do không về Trung Quốc là vì dịch bệnh.
Và muốn ở lại Việt Nam để lấy thêm vợ.